Đảng bộ tỉnh Hà Nam tổ chức khai mạc Đại hội đại biểu lần thứ 20, nhiệm kỳ 2020.
Đại hội Đảng bộ cấp tỉnh đầu tiên trên cả nước.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương đến dự và phát biểu ý kiến chỉ đạo.
Cùng tham dự có nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An.
Các đồng chí bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng, đại diện lãnh đạo các ban đảng ở Trung ương.
Các đồng chí lão thành cách mạng, lãnh đạo chủ chốt của Ban Chấp hành Đảng bộ qua các thời kỳ.
Các bà mẹ Việt Nam anh hùng, các anh hùng lực lượng vũ trang và 322 đại biểu tiêu biểu.
Đại diện cho trên 50 đảng viên của toàn Đảng bộ.
Tại đại hội, các đại biểu thảo luận, đóng góp ý kiến các dự thảo, các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Bầu ban chấp hành nhiệm kỳ mới, bầu đoàn đại biểu dự đại hội 13 của Đảng.
Đại hội Đảng bộ tỉnh Hà Nam lần thứ 20 đã giới thiệu nhân sự bầu Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh gồm 55 đồng chí.
Trong đó số dư 7 đồng chí chiếm 12,7%, tỷ lệ nữ 10 đồng chí chiếm 18,18% và độ tuổi dưới 40 là 7 đồng chí chiếm 12,7%.
Số lượng ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Hà Nam nhiệm kỳ 2020-2025 là 49 đồng chí.
Trong đó số lượng bầu tại đại hội là 48 đồng chí. Đại hội Đảng bộ tỉnh Hà Nam tiếp tục làm việc và kết thúc vào ngày 22 tháng 9.